Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin đáng chú ý liên quan đến vụ việc cháu chém bác ruột tử vong khi đi tảo mộ tại tỉnh Quảng Nam.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa cho biết đã bắt được nghi phạm Nguyễn Hồng Quyết trú tại xã Tam Dân, huyện Phú Ninh sau hơn 24 giờ gây án.
Như tin đã đưa vào sáng ngày 30 tháng 1, ông Nguyễn Hồng Sơn, bác ruột của Quyết cùng con rể là Huỳnh Ngọc Tưởng.
Đi tảo mộ thì giữa Quyết và ông Sơn xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Tưởng chạy đến can ngăn thì cả hai bị Quyết dùng cây cúc bằng sắt chém nhiều nhát vào người khiến ông Sơn tử vong tại chỗ.
Người con rể bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi gây án, Quyết bỏ trốn khỏi hiện trường.
Được biết, đối tượng Quyết bị phát hiện bắt giữ khi đang trốn cách biên giới Việt Lào 40 km.
Vâng, số vụ giết người cố ý gây thương tích vì mâu thuẫn nhỏ, thậm chí là lý do hết sức nhỏ nhặt thì ngày càng gia tăng.
Và một vụ việc mới đây tại tỉnh Kiên Giang là một ví dụ.
Thấy nhóm thanh niên đang ngồi uống rượu cạnh bờ biển thì một người đã đến kiếm chuyện.
Rồi sau đó rủ thêm đồng bọn đến đánh nhóm này làm một người tử vong.
Theo kết quả điều tra vào tối ngày 3 tháng 1 năm hai nghìn.
Anh Lý Quốc Cường chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đang ngồi nhậu với ba người bạn trên vỉa hè cạnh bờ biển thuộc xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc.
Thì Phạm Đức Vinh, 17 tuổi, đi đến kiếm chuyện.
Nên giữa Vinh và anh Cường xảy ra mâu thuẫn.
Vinh đã tìm Lý Hỏa Đạt, chú tại xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc.
Và một số người khác quay lại đánh anh Cường.
Do chạy không kịp, anh Cường đã bị Đạt dùng cây đánh vào đầu bất tỉnh.
Và sau đó tử vong tại bệnh viện.
Hiện đối tượng Đạt đã bị công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Bắt tạm giam 4 tháng về hành vi giết người.
Liên quan đến vụ trọng án giết người chôn xác phi tang mà công an tỉnh Lâm Đồng vừa khám phá.
Sau một thời gian điều tra, cơ quan chức năng đã xác định được.
Do ham mê cờ bạc, nhiều lần vay mượn tiền để đánh bạc.
Rồi đến khi bị đòi nợ thì Trần Quốc Vũ đã dùng dây xiết cổ chủ nợ đến chết.
Sau đó trôn xác phi tang.
Ngày 24 tháng 1, Công an huyện Di Linh nhận được tin báo của gia đình.
Trình báo về việc anh Võ Thành Tuấn, 28 tuổi, trú tại xã Đinh Lạc.
Đi khỏi nhà từ ngày 23 tháng 1 chưa thấy về.
Tiến hành điều tra, công an huyện Di Linh và phòng cảnh sát hình sự xác định.
Sáng ngày 23 tháng 1, anh Tuấn đến nhà Trần Quốc Vũ để đòi nợ và mất tích từ đó.
Nghi vấn Vũ có liên quan đến việc anh Tuấn bị mất tích.
Nên cơ quan công an đã tập trung điều tra.
Trần Quốc Vũ khai nhận.
Sáng ngày 23 tháng 1.
Anh Tuấn đi xe máy đến nhà Vũ để đòi nợ.
Khoản tiền 15 triệu đồng mà Vũ đã mượn trước đó.
Tại đây hai bên đã xảy ra xô xát.
Vũ đã dùng dây dù xiết cổ anh Tuấn đến chết.
Kẻ sát nhân đã bó xác anh Tuấn vào thùng các tông.
Lồng vào bao ni lông rồi chở vào rẫy cà phê của gia đình ở xã Tam Bố, huyện Di Linh.
Chôn dưới một hố đốt than sâu khoảng 2 mét để phi tang.
Trưa cùng ngày, Vũ quay về chạy xe máy của nạn nhân chạy xuống đèo Bảo Lộc.
Cách hiện trường vụ án khoảng 80 km.
Rồi ném xe máy của nạn nhân xuống vực sâu.
cách hiện trường vụ án khoảng tám mươi km

Sau khi Vũ thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Phòng cảnh sát hình sự đã dẫn giải Vũ đến hiện trường để xác định địa điểm chôn giấu xác anh Tuấn.
Đồng thời truy tìm được chiếc xe Vũ vứt dưới đèo Bảo Lộc cũng như các tang vật khác.
Chiều tối 28 tháng 1, công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi đã được tiến hành.
Đồng thời cơ quan công an cũng ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Vũ để tiếp tục điều tra xử lý.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Chỉ đạo bán đất trái thẩm quyền với diện tích gần 32 m hai.
Gây thiệt hại cho đảng nhà nước gần 1,2 tỷ đồng.
Năm đối tượng nguyên là cán bộ xã Yên Thắng, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định khởi tố và bắt tạm giam.
Về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, từ năm 2003 đến 2005, các đối tượng Nguyễn Trọng Tài, nguyên bí thư đảng ủy xã.
Hoàng Tiến Bình, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã đã chỉ đạo Phan Đình Chính.
Nguyễn Văn Đăng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và Nguyễn Tiến Chức, nguyên cán bộ địa chính xã.
Đã tổ chức nhiều cuộc họp ra nghị quyết chỉ đạo về việc bán đất trái thẩm quyền.
Tại khu vực thôn Trại Đường và khu vực đê sông Sắt, thôn Đồng Quang, xã Yên Thắng.
Với diện tích gần 32 m hai, gây thiệt hại cho nhà nước gần 1,2 tỷ đồng.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã điều tra và làm rõ được thủ phạm gây ra vụ phá kết sắt.
Lấy trộm hơn 570 triệu đồng tại một công ty chuyển phát hàng hóa.
Đóng trên địa bàn quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Hai đối tượng thực hiện vụ trộm cắp trên đã bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Út, 24 tuổi.
Và Lê Tấn Lạc, 25 tuổi, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trong đó Lạc từng là nhân viên bảo vệ tại kho hàng của công ty chuyển phát hàng hóa.
Nên nắm bắt được quy luật làm việc, vị trí đặt cát sát.
Vào tối ngày 21 tháng 12 năm 2017, Út và Lạc cùng đột nhập vào công ty này.
Phá kết sắt lấy trộm toàn bộ số tiền trong két là hơn 570 triệu đồng.
Ngày hôm qua, mùng 1 tháng 2, Phòng Cảnh sát phòng chống ma túy và tội phạm.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với công an huyện Hướng Hóa đã triệt phá thành công chuyên án.
Vận chuyển pháo lậu trái phép từ Lào về Việt Nam, thu giữ trên 130 kg pháo.
Trước đó nhận được thông tin từ các trinh sát phía ngoại biên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục và phát hiện bắt giữ đối tượng.
Ngô Thị Kim Anh, chú tại thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Thu giữ tăng vật là 133 kg pháo.
Số lượng pháo nói trên được cất dấu tinh vi ở trong các bao tải, két giấy.
Và tập kết tại bãi rác phía bể rừng.
Ngô Thị Kim Anh khai nhận trước đó một người phụ nữ người Lào không rõ tên tuổi.
Đã chủ động liên lạc và thỏa thuận với Kim Anh vận chuyển số pháo nói trên.
Đến khu vực bãi rác khóm Tây Chính, thị trấn Lao Bảo.
Khi đối tượng đang thực hiện hành vi lấy số pháo trên thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Càng gần đến Tết Nguyên đán thì tình trạng buôn bán vận chuyển pháo trái phép.
Càng diễn ra phức tạp, nhưng điểm khác biệt của năm nay đó là các đối tượng.
Buôn bán vận chuyển pháo các loại với số lượng lớn và liều lĩnh hơn.
Đặc biệt là các đối tượng đã không vận chuyển pháo qua tuyến biên giới như mọi năm nữa.
Mà chủ yếu là vận chuyển buôn bán trên tuyến nội địa bằng các phương tiện như xe khách, xe tải.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Cất dấu pháo trong bao tải, vận chuyển từ Quảng Bình về Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Đinh Ngọc Thành đã bị lực lượng cảnh sát giao thông Hà Tĩnh phát hiện và bắt giữ.
Không chỉ có thủ đoạn cất dấu tinh vi, các đối tượng vận chuyển pháo lậu còn sẵn sàng.
Chống đối lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Ngày 22 tháng 12 trên tuyến đường tránh thành phố Hà Tĩnh.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 98C 15168 kéo theo rơ móc chạy hướng Nam Bắc.
Đã cố tình bỏ chạy khi bị phòng cảnh sát kinh tế kiểm tra.
Phải sau nhiều giờ truy đuổi, lực lượng chức năng mới dừng được phương tiện.
Qua khám xét đã thu giữ 80 hộp pháo với trọng lượng trên 110 kg.
Các đối tượng là sử dụng là các cái phương tiện, đặc biệt là phương tiện giao thông.
Trong đó là có cái CK, tức là nó đã tạo thành hầm thủy lực để là cất giấu là các cái pháo. Cho nên cái việc là mở các cái hầm thủy lực này nó mỗi xe có mỗi cách mở khác nhau, nó cất giấu khác nhau, cho nên cái việc này nó cũng rất là khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Hậu quả thương tâm do đốt pháo vẫn diễn ra.
Trong khi đó, tình trạng buôn bán, vận chuyển pháo lậu vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Thời điểm cận Tết như hiện nay, lực lượng công an đang đẩy mạnh truy.
Các hành vi buôn bán, vận chuyển hàng lậu, góp phần đem lại một mùa xuân bình yên cho nhân dân.
Những thông tin liên quan đến vấn nạn buôn lậu pháo dịp cuối năm.
Đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Những diễn biến mới nhất về tình hình an ninh trật tự.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và chuyển tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Còn ngay bây giờ thì mời chị Thu Thủy và anh Anh Vũ tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Và xin được cảm ơn biên tập viên Linh Chi với những thông tin mà chị vừa chuyển tới quý vị khán giả.
Chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau ít phút nữa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Phạm Thành Công sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phường Bắc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Vũ Văn Thắng sinh năm 1967.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 1 khu 2, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Và đối tượng Nguyễn Văn Thảnh, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 6A, xã Bình Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.

bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.